Những ngày Tết, những cán bộ công an xã vẫn miệt mài với công tác bám nắm địa bàn, tuyên truyền vận động người dân chấp hành tốt các quy định về pháp luật, nhất là nghị định của chính phủ về quản lý sử dụng pháo nổ. Từ đó ý thức của người dân đã được nâng lên.
Bắc Quang là huyện chủ lực của tỉnh Hà Giang về phát triển kinh tế, văn hóa, xã hội. Do đó, trách nhiệm đảm bảo an ninh trật tự cũng được đặt lên hàng đầu trong một dịp Tết đến xuân về.
Lực lượng công an huyện Bắc Quang đã triển khai tốt công tác đấu tranh phòng chống các hành vi vi phạm về pháo nổ.
Tính đến ngày mùng 2 Tết, Công an huyện Bắc Quang đã lập biên bản xử lý 4 hộ gia đình với 3 đối tượng có hành vi đốt pháo nổ trong đêm giao thừa.
Thì công an huyện cũng đã chủ động xây dựng phương án để tổ chức triển khai thực hiện.
Và theo đó thì công an huyện đã phối hợp với lại lực lượng cảnh sát cơ động, lực lượng cảnh sát phòng cháy chữa cháy công an tỉnh và phối hợp huy động lực lượng quân sự từ huyện cho đến cấp xã thị trấn để triển khai thực hiện công tác tuần tra kiểm soát khép kín, kịp thời ngăn chặn đối với lại các cái trường hợp mà có biểu hiện đốt pháo trái phép trên địa bàn.
Những ngày Tết Nguyên đán nơi địa đầu.
Tổ quốc đang dần trôi qua trong sự bình an.
Ngoài sự vào cuộc tích cực của các lực lượng chức năng thì mỗi người dân cần nâng cao ý thức chấp hành pháp luật của mình, đặc biệt là chấp hành tốt các quy định của pháp luật về pháo để mỗi người, mỗi nhà đón xuân bình yên, an toàn.